Nếu địa phương nào, bộ ngành nào, doanh nghiệp nào chưa làm tốt việc của mình trong năm 2019 thì cần nhìn nhận đánh giá xem mình đang ở đâu để trong năm 2020 khắc phục những tồn tại yếu kém của mình, không để kết thúc quý 1 năm 2020 lại nhắc lại những tồn tại hạn chế đã chỉ ra tại hội nghị này mà chưa chịu khắc phục.
Đây là nhấn mạnh của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khi kết luận tại hội nghị triển khai nghị quyết của Quốc hội khóa 14 về nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội trong năm mới 2020.
Tại hội nghị có 36 kiến nghị trực tiếp của 13 tỉnh, thành phố phát biểu và 366 kiến nghị bằng văn bản.
Những bất cập tồn tại trong giải ngân vốn đầu tư công, sắp xếp doanh nghiệp nhà nước, cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước, vấn đề ô nhiễm môi trường, một số vấn đề bức xúc trong xã hội như ma túy học đường, văn hóa ứng xử đã được Thủ tướng nêu rõ, đồng thời nhấn mạnh trước đây chúng ta đề ra mục tiêu không đánh đổi môi trường để lấy kinh tế.
Thì nay chúng ta đề ra thêm mục tiêu không đánh đổi môi trường, văn hóa và văn minh xã hội lấy kinh tế. Đây mới là kinh tế.
Thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa đích thực của Việt Nam. Cấp ủy và chính quyền, đoàn thể mặt trận của chúng ta cần quan tâm hơn đến môi trường sống, môi trường văn hóa và văn minh xã hội cùng một phát triển kinh tế mạnh mẽ. Thế cho họ mới bền vững và người ta thấy yên tâm. Kinh tế phát triển nhưng đạo đức xã hội tốt đẹp, truyền thống, bản sắc dân tộc phải được gìn giữ, hành vi ứng xử của mọi công dân phải văn minh và nhân văn. Thủ tướng đề nghị cấp ủy chính quyền phải chỉ đạo hệ thống một cách liên tục, bài bản để hoạt động tốt hơn nữa. Sự chậm chạp trong giải quyết công việc của hệ thống chính quyền cần được khắc phục. Thủ tướng chỉ đạo chính phủ cần tiếp thu 4 bài học, 5 nhiệm vụ mà Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã nêu, đó là phải kế thừa và phát huy những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử trong hơn 30 năm đổi mới và kết quả toàn diện đạt được.